Ủy ban kiểm tra các cấp tỉnh Sơn La vừa ra quyết định kỷ luật thêm 3 đảng viên do có vi phạm liên quan đến vụ gian lận trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Các đảng viên bị xử lý kỷ luật gồm ông Trần Văn Phúc, bí thư tri bộ, hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Cò Nòi.
Bà Nguyễn Thị Dung, bí thư tri bộ, phó trạm trưởng trạm y tế thị trấn Hát Lót và bà Nguyễn Thị Hương.
Chi ủy viên Chi bộ 1, Đảng ủy Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La, Phó trưởng phòng tổ chức cán bộ và chính trị tư tưởng, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La bằng hình thức cảnh cáo.
Các trường hợp này đều là đối tượng trung gian đã nhờ xem điểm cho một số thí sinh trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia tỉnh Sơn La năm 2000.